Hôm nay ngày 24 tháng 5, ngày làm việc thứ ba của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Các đại biểu Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự số 100 năm 2015 của Quốc hội khóa 13.
Vẫn có nhiều ý kiến trái chiều chung quanh việc quy định các tội danh mà người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi phải chịu trách nhiệm hình sự.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu đồng tình với phương án giữ như quy định của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Theo đó, đối với ba tội: tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tội hiếp dâm và tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Thì người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi phải chịu trách nhiệm hình sự.
Về cả tội ít nghiêm trọng, tội nghiêm trọng, tội rất nghiêm trọng và tội đặc biệt nghiêm trọng.
Phạm tội là cá biệt nhưng lại gây bất an cho số đông, luôn tạo cho mọi người một cảm giác lo âu, sợ hãi.
Vì thế, luật phải bảo vệ cho số đông.
Luật xử nghiêm đối tượng này chính là xử một người nhưng cứu muôn người.
Đó chính mới là điều nhân văn.
Trong trường hợp không đến mức nghiêm trọng hoặc ít nghiêm trọng.
Thì luật có căn cứ tình tiết giảm nhẹ.
Đây là đạo đức của pháp luật.
Theo tôi, đã là pháp luật thì phải nghiêm.
Và chính việc xử lý nghiêm mới có tác dụng giáo dục.
Cải tạo người phạm tội và đảm bảo tính phòng ngừa.
Ngăn chặn tội phạm một cách hiệu quả và chắc chắn hơn.
Hạn chế tình trạng tái phạm sau khi thi hành án.
Ông bà ta đã có câu.
Thương thì cho roi cho vọt, ghét thì cho ngọt cho bùi.
Thực tế thời gian qua, liên quan tới các tội danh này.
Việc áp dụng các biện pháp giáo dục hòa giải tại cộng đồng là không hiệu quả.
Nhiều trường hợp sau khi được áp dụng các biện pháp giáo dục tại cộng đồng.
Lại tiếp tục tái phạm.
Thậm chí lần sau vi phạm mức độ tính chất càng tinh vi và nguy hiểm rất nhiều.
Cử tri rất bức xúc về vấn đề này.
Như vậy, đây không phải là phương án tốt để giáo dục các cháu.
Trở thành người có ích cho xã hội.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến khác lại cho rằng quy định như Bộ luật Hình sự.
Năm 2015 là không phù hợp.
Theo đại biểu Nguyễn Thị Thủy, đoàn đại biểu tỉnh Bắc Kạn.
Thì lứa tuổi từ 14 đến dưới 16 thực chất chỉ là độ tuổi của học sinh.
Đang ngồi trên ghế nhà trường.
Do đó, những thay đổi của Bộ luật Hình sự 2015.
Là những thay đổi rất lớn trong chính sách hình sự.
Theo hướng xử lý nghiêm với trẻ em.
Theo số liệu thống kê do Viện Kiểm sát tối cao cung cấp.
Trong 3 năm từ 2014 đến 2016.
Trên phạm vi cả nước chỉ có 122 em bị truy tố về tội cố ý gây thương tích.
Tức là chia trung bình cho mỗi năm và mỗi địa phương.
Thì chỉ có khoảng một em ở độ tuổi này gây thương tích đến mức phải xử lý hình sự.
Và đặc biệt là trong 3 năm.
Cả nước chỉ có 9 em bị truy tố về tội hiếp dâm.
Và hai em bị truy tố về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Như vậy là giữa tổng kết thực tiễn.
Có rất ít các em ở độ tuổi từ 14 đến dưới 16 phạm vào ba tội này.
Trong khi đó thì Bộ luật Hình sự 2015 lại mở rộng phạm vi xử lý với các em.
Thì chúng tôi cho rằng là vấn đề cần phải được cân nhắc thêm.
Thế còn đối với những vụ án mà do người chưa thành niên phạm tội.
Gây bức xúc trong dư luận thời gian vừa qua.
Thì báo cáo với Quốc hội là hầu như không thuộc độ tuổi này.
Mà lại thuộc độ tuổi từ 16 đến dưới 18 tuổi.
Trong bài phát biểu của mình, đại biểu Nguyễn Thị Thủy cũng nêu rõ.
Xử lý đối với người chưa thành niên không nên bằng thái độ quá nóng.
Điều này không có nghĩa là cưng chiều, dung dưỡng cho những vi phạm của các em.
Điều quan trọng là khi sửa điều luật này.
Chúng ta sẽ phải tự hỏi trách nhiệm của gia đình, nhà trường và xã hội đến đâu.
Trong sự việc vi phạm ngày hôm nay.
Và xử lý như thế nào là đúng mức để các em có điều kiện.
Quay trở lại với cuộc đời còn rất dài ở phía trước.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự số 100 2015 QH13.
Sẽ được các đại biểu tiếp tục thảo luận tại phiên làm việc chiều nay.